Trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên.
Sau gần 2 ngày xét xử vào sáng ngày hôm qua 2 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên án Nguyễn Văn Kiên.
Cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên cùng với 7 bị can trong vụ án này.
Sau khi xem xét các hình thức tăng nặng giảm nhẹ, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên án Nguyễn Văn Kiên.
Sinh năm 1963, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên và Đinh Văn Hữu, sinh năm.
1962, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Sách và Thiết bị Trường học Điện Biên mức án 5 năm tù.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 2 cho đến 4 năm tù, buộc công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Điện Biên.
Và các bị cáo phải nộp lại số tiền là 7,5 tỷ đồng cho Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên để nộp bổ sung ngân sách nhà nước.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2020.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên là chủ đầu tư hai gói thầu mua sắm trang thiết bị dạy học cho các trường trung học phổ thông.
Đinh Văn Hữu, giám đốc công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Điện Biên đã đến gặp Nguyễn Văn Kiên.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên, bày tỏ mong muốn cho công ty trúng hai gói thầu này.
Sau đó, bằng các chiêu trò, công ty của Hữu đã trúng hai gói thầu.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi phạm tội, gây thiệt hại của nhà nước 7,5 tỷ đồng.
Tạo điều kiện trúng hai gói thầu, Hữu đã đến phòng làm việc của Kiên để biếu tổng số tiền 600 triệu đồng.
Cuối tháng 9 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Điện Biên khởi tố bị can Nguyễn Văn Kiên và 7 đồng phạm.